Tại dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ mới nhất, Bộ Công an đã đề xuất bổ sung nội dung.
Quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ. Đề xuất này đã thu hút được sự quan tâm từ phía người dân và các chuyên gia.
Năm 2023, toàn quốc xảy ra 22.067 vụ tai nạn giao thông, làm chết 11.628 người, bị thương 15.292 người.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý đủ mạnh, rõ ràng để triển khai việc hỗ trợ nạn nhân tai nạn giao thông, Bộ Công an đã đề xuất lập quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ. Cái mục tiêu để chúng tôi đưa cái nội dung này vào để thành lập cái quỹ để nhằm chi trả hỗ trợ cho nạn nhân, gia đình nạn nhân do tai nạn giao thông đường bộ gây ra.
Các tổ chức cá nhân trong quá trình tham gia và đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ. Khi chúng ta làm các quỹ này để chúng ta có cơ hội để chúng ta có thể là thực hiện công tác xã hội hóa là tốt nhất.
Rất nhiều tổ chức cá nhân người ta có điều kiện, người ta có thể rất là muốn là trợ giúp cho các nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Rồi là tham gia vào các hoạt động mà nâng cao cái an toàn giao thông.
Một số ý kiến cho rằng nên xem lại những quỹ về tai nạn giao thông hiện đang có sẵn trước khi lập quỹ mới.
Đồng thời sử dụng nguồn quỹ theo nguyên tắc phù hợp.
Với các quy định của pháp luật hiện hành, nhưng phải kịp thời và công khai, minh bạch.
Tránh việc xảy ra thất thoát, thiên vị, không bình đẳng trong việc hỗ trợ các nạn nhân.
Nếu như nó có nguồn xã hội hóa thì rõ ràng là cũng phải có các cái cơ chế giám sát mang tính xã hội hóa.
Tức là những người người ta quyên góp thì hoặc là đóng góp vào quỹ.
Thì người ta phải được biết những đồng tiền của người ta được sử dụng như thế nào.
Một cách hiệu quả nhất, đúng đắn nhất và không gây thất thoát.
Và như vậy thì nó sẽ tạo ra niềm tin cho xã hội.
Có thể thấy rằng mục đích của quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ.
Thể hiện tính nhân văn, đúng với truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách vốn có của người Việt.
Tuy nhiên, cũng giống như các loại quỹ khác, việc công khai minh bạch.
Rõ ràng về mức thu và chi vẫn sẽ là yếu tố quyết định để nhận được sự ủng hộ của nhân dân.
Thưa quý vị, bệnh ho gà lại tiếp tục gia tăng.
Ca mắc trong tuần qua.
Đây là căn bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ và đặc biệt nguy hiểm khi tỷ lệ mắc và tử vong.
Lên đến 90% ở trẻ dưới 1 tuổi.
Đáng chú ý là tại các nước lân cận như Thái Lan, Philippines đều có số ca mắc bệnh ho gà.
Tăng rất cao và có nhiều ca tử vong.
Trong nước, Bộ Y tế nhận định ca mắc mới căn bệnh truyền nhiễm này sẽ còn tiếp tục.
lây lan trong thời gian tới.
Các địa phương cần chú trọng phòng chống và dự phòng bệnh bằng vaccine.
Em bé 2 tháng tuổi này bị ho liên tục hơn một tuần, nhưng người nhà không đưa đến viện thăm khám.
Chỉ đến khi bé có hiện tượng ho dữ dội, tím tái thì mới được người nhà cho nhập viện Nhi Trung ương.
Tại đây, bé được chẩn đoán mắc ho gà.
Khoảng một tuần thì bắt đầu ho nhiều và tím mặt thì chị cho vào viện.
Bây giờ là cũng đỡ dần rồi, chắc là cũng cuối tuần là về.
Bé nhà chị thì chưa đủ tháng để tiêm phòng, lúc đấy mới được có 1 tháng 10 ngày.
Nên là vẫn chưa tiêm được phòng ho gà cho cháu.
Năm 2024 đến nay, cả nước ghi nhận hơn 80 trường hợp mắc bệnh ho gà.
Chủ yếu tại một số tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền Bắc.
Riêng Hà Nội đã ghi nhận hơn 40 trường hợp mắc ho gà tại 18 quận, huyện.
Trong khi cùng kỳ năm ngoái không ghi nhận ca bệnh.
Hầu hết các trường hợp mắc bệnh đều ở nhóm tuổi nhỏ và chưa được tiêm vaccine.
Cả năm ngoái thì chúng tôi chỉ gặp vài ca thôi, chưa đến chục ca.
Nhưng mà từ đầu năm đến giờ thì là 40 ca.
Như vậy là so sánh kể cả 4 năm nay thì cái năm nay là cái tỷ lệ ho gà tăng mạnh nhất.
Trong những cái ca ho gà vào trong năm nay thì cũng hầu hết là trẻ dưới 3 tháng tuổi.
Và đều là những cái bạn mà chưa được tiêm hoặc là mới tiêm có một mũi.
Bệnh ho gà thường gặp ở trẻ nhỏ và đặc biệt nguy hiểm khi tỷ lệ mắc và tử vong lên đến 90% ở.
Trẻ dưới 1 tuổi. Bệnh này dễ lây lan qua đường hô hấp, chủ yếu là thông qua các giọt bắn trong lúc ho.
Cái cơn ho rất điển hình.
Và đặc trưng là của ho gà đấy là giai đoạn đầu là có cái viêm long đường hô hấp.
Sau tiếp theo là có những cơn ho mang tính chất là ho rũ rượi và có thể có tím hoặc là ngừng thở trong cơn.
Các chuyên gia y tế dự báo, số ca mắc mới bệnh ho gà sẽ còn tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác phòng chống bệnh ho gà và các bệnh dự phòng bằng vaccine.
Hiện nay đang là cao điểm thu hoạch khoai lang ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Thế nhưng tình trạng cung vượt cầu đã khiến cho giá khoai lang giảm sâu liên tục. Giá thấp.
Nhưng thương lái lại thu mua cầm chừng khiến cho người nông dân gặp rất nhiều khó khăn.
Huyện Phú Thiện được xem là thủ phủ khoai lang của tỉnh Gia Lai, với tổng diện tích là khoảng 3.000.
ha hầu hết là tỉnh gia lai huyện phú thiện được xem là thủ phủ khoai lang của tỉnh gia lai với tổng diện tích là khoảng ba năm trăm linh ha

huyện phú thiện được xem là thủ phủ khoai lang của tỉnh gia lai với tổng diện tích là khoai lang nhật bản trồng luân canh giữa hai vụ lúa